Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, miền Bắc đón ngày Chủ nhật với thời tiết tạnh ráo có nắng từ sớm.
Ngay từ 10 giờ sáng ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ đã tăng cao ở trên mức 30 độ.
Còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ trời cũng có cảm giác oi bức khi nhiệt độ tăng lên ở mức 27 hai 29 độ.
Vì thế nếu có kế hoạch đi chơi trong ngày hôm nay, mọi người nên tranh thủ khoảng thời gian mát.
Từ giờ đến 10 giờ để tổ chức các hoạt động ngoài trời.
Còn sau 10 giờ khi vùng thấp phía Tây bao trùm, nền nhiệt toàn miền Bắc tiếp tục tăng cao.
Với khu vực phía Tây Bắc Bộ, thời điểm từ 12 tới 15 giờ chiều hôm nay.
Nhiệt độ còn tăng cao lên ngưỡng 33 ba mươi sáu độ, nắng nóng trên diện rộng.
Còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ ngày hôm nay nhiệt độ cũng tăng lên ở mức từ 30 tới 33 độ.
Và dự báo từ ngày mai toàn miền Bắc sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Với Trung Bộ trong ngày hôm nay, cả một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho tới Quảng Ngãi.
Đều sẽ xuất hiện nắng.
Nóng với mức nhiệt độ cao từ 33 đến 36 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây của các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao 37 ba mươi 38 độ.
Còn với khu vực các tỉnh thành phố từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Nằm ngoài vùng tác động của thấp phía Tây và gió phơn.
Nên ngày hôm nay chưa xảy ra nắng nóng, nhiệt độ cao từ 32 tới 34 độ.
Ở phía Nam trong ngày hôm nay, khối không khí ổn định đã bao trùm.
Ngăn cản sự hình thành mây, gia tăng thời gian và cường độ nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên từ 32 đến 35 độ.
Tiếp tục có những điểm nóng cục bộ.
Còn ở khu vực Nam Bộ có nắng nóng trên diện rộng.
Cục bộ có nắng nóng gai gắt với nhiệt độ từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Trên biển, tại khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng Nam đến Đông Nam ở mức cấp 5, phần phía Bắc có lúc cấp 6.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc đến đông ở mức cấp 3, cấp 4.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.